Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm qua, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Đỗ Văn Chiến.
Đã đến thăm chúc mừng Giáng sinh tại tòa giám mục giáo phận Phan Thiết.
Phát biểu tại buổi đến thăm, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Đỗ Văn Chiến.
Đã gửi lời chúc mừng Tòa Giám mục Giáo phận Phan Thiết cùng các linh mục tu sĩ và đồng bào Công giáo toàn tỉnh.
Đón một mùa Giáng sinh đầm ấm, an lành, hạnh phúc.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam ghi nhận, đánh giá cao sự đóng góp của Tòa Giám mục Giáo phận Phan Thiết.
Và đồng bào Công giáo Bình Thuận trong hoạt động từ thiện, nhất là trong bối cảnh dịch COVID-19 vừa qua.
Cũng như đã tích cực tham gia các cuộc vận động, phong trào thi đua yêu nước, công tác bảo vệ môi trường.
Góp phần vào sự ổn định và phát triển của đất nước.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam mong muốn Tòa Giám mục Giáo phận Phan Thiết.
Cùng các linh mục, tu sĩ và đồng bào Công giáo toàn tỉnh tiếp tục phát huy những thành quả và thực hiện tốt.
Các cuộc vận động, phong trào thi đua, xây dựng khối đại đoàn kết dân tộc, sống tốt đời đẹp đạo.
Đặc biệt, tiếp tục tham gia các hoạt động bảo vệ môi trường bằng những hoạt động thiết thực.
Cùng ngày, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Đỗ Văn Chiến và đoàn công tác.
Đã đến thăm chúc mừng lễ Giáng sinh 2022 tại tòa giám mục Xuân Lộc, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, ông Đỗ Văn Chiến đã gửi lời chúc mừng.
Đến giám mục chính tòa giáo phận Xuân Lộc Đỗ Văn Ngân cùng các vị giám mục, linh mục nam nữ.
Tu sĩ, đồng bào Công giáo trong giáo phận một mùa Giáng sinh đầm ấm, an lành, hạnh phúc.
Nhận được nhiều hồng ân của Thiên Chúa và bước sang năm mới mạnh khỏe, hạnh phúc.
Ông Đỗ Văn Chiến nhấn mạnh, thời gian qua, người Công giáo Đồng Nai đã có nhiều đóng góp.
Cho sự phát triển kinh tế xã hội, tích cực tham gia các phong trào thi đua yêu nước.
Đặc biệt, đồng bào Công giáo Đồng Nai đã chung tay đóng góp nhiều nguồn lực trong phong trào xây dựng nông thôn mới.
Góp phần đưa tỉnh Đồng Nai trở thành một trong những địa phương đi đầu xây dựng nông thôn mới của cả nước.
Ngoài ra, đồng bào Công giáo tại đây còn có nhiều hoạt động thiết thực nhằm bảo vệ môi trường.
Xây dựng cảnh quan sạch đẹp. Điều này mang lại nhiều ý nghĩa cần được phát huy nhân rộng.
Giám mục chính tòa giáo phận Xuân Lộc Đỗ Văn Ngân bày tỏ sự cảm ơn lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đến thăm và chúc mừng nhân dịp Giáng sinh 2024.
Đồng thời cho rằng người Công giáo Đồng Nai coi việc bảo vệ môi trường là trách nhiệm với hiện tại và tương lai.
Chuyển sang các tin tức về tình hình an ninh trật tự.
Một đường dây đánh bạc liên tỉnh dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng với quy mô lớn vừa được công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk triệt phá thành công.
Và bước đầu cơ quan điều tra xác định chỉ chưa đầy một tháng diễn ra World Cup năm 2022, các đối tượng đã cá cược với số tiền hơn 100 tỷ đồng.
Hơn 50 cán bộ chiến sĩ chia làm 10 tổ công tác đã đồng loạt vây bắt, khám xét khẩn cấp chỗ ở của các đối tượng trong đường dây tại Đắk Lắk.
Thành phố Hồ Chí Minh, thành phố Đà Nẵng và Đắk Nông.
Bước đầu có 21 đối tượng liên quan đã được triệu tập để làm việc.
Theo cơ quan điều tra, các đối tượng đã lấy một tài khoản tổng cá độ bóng đá trên mạng internet.
Về chia nhỏ thành nhiều tài khoản rồi giao cho các con bạc tại nhiều địa bàn tham gia cá cược.
Giao dịch cá cược thông qua tin nhắn điện thoại và các ứng dụng mạng xã hội.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã tạm giữ hơn 160 triệu đồng, 17 điện thoại di động cùng nhiều tang vật có liên quan.
Để điều tra về hành vi lưu hành tiền giả.
Vào ngày hôm qua, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Yên cho biết đã tạm giữ hình sự hai đối tượng là Nguyễn Ngọc Hiền.
Trú tại thành phố Hà Nội và Trần Văn Duy, chú tại tỉnh Bắc Giang.
Sau khi nhận được thông tin tố giác trong nhân dân có một số đối tượng sử dụng loại tiền mệnh giá 500.000 đồng.
Nghi là tiền giả để mua hàng hóa.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Tuy Hòa đã trích xuất camera an ninh và xác định được đối tượng tình nghi.
Tối 11 tháng 12, phát hiện Nguyễn Ngọc Hiền đang mua hàng và thanh toán bằng tờ tiền có mệnh giá 500.000 đồng.
Nghi là tiền giả, các trinh sát hình sự đã ập đến bắt giữ.
Đối tượng khai nhận các tờ tiền có mệnh giá 500.000 đồng đã sử dụng là tiền giả do đồng bọn cung cấp.
Công an thành phố Tuy Hòa sau đó đã truy bắt thêm Trần Văn Duy, khám xét nơi lưu trú của hai đối tượng tại thành phố Tuy Hòa.
Cơ quan công an thu giữ một số dụng cụ thiết bị nghi để làm tiền giả.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang cũng vừa thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với Phạm Xuân Thảo là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại tổng hợp Kim Sơn.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào tháng 3, tháng 4 năm 2021, Thảo đã ký hợp đồng với 5 bị hại nhận số tiền 15,4 tỷ đồng.
Đặt cọc góp vốn đầu tư vào dự án khu dân cư mới xã Tam Dị, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Dù bản thân vào thời điểm đó không có khả năng ký hợp đồng với chủ đầu tư dự án.
Ngày 15 tháng 12, khi thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc của Phạm Xuân Thảo.
Tại thành phố Bắc Giang. Cơ quan cảnh sát điều tra đã thu giữ nhiều tài liệu liên quan đến vụ án.
Và hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra xác minh làm rõ.
Vào chiều qua tại Hà Nội, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã tổ chức họp báo.
Thông tin về tình hình kinh tế xã hội quý 4 năm 2023.
Tại buổi họp thì nhiều thông tin nóng đã được phóng viên báo chí đặt câu hỏi.
Trong đó có nhiều nội dung xoay quanh vấn đề chất lượng đá lát vỉa hè.
Tại sao cứ đến dịp cuối năm thì vỉa hè lại được xới lên gây ảnh hưởng cho việc đi lại?
Cũng như sản xuất kinh doanh của người dân.
Tại cuộc họp, Phó Giám đốc Sở Xây dựng Mạc Đình Minh cho biết, dự án chỉnh trang vỉa hè.
Đã được phân cấp cho các quận, huyện, thị xã lập dự án, phê duyệt tổ chức triển khai thực hiện.
Lãnh đạo Sở Xây dựng cũng cho biết thành phố không quy định thời gian triển khai vào dịp cuối năm.
Mà phụ thuộc vào kế hoạch tiến độ triển khai dự án do Ủy ban nhân dân cấp quận, huyện, thị xã quy định.
Thành phố cũng ban hành nhiều văn bản gửi đến các quận, huyện, thị xã về việc cải tạo chỉnh trang hè phố.
Trong đó chỉ đạo các quận, huyện, thị xã triển khai các biện pháp đồng bộ.
Đảm bảo an toàn cho người dân, phương tiện khi tham gia giao thông và mỹ quan đô thị.
Các quận huyện. Và trong đó thì đã chỉ rõ ra những nguyên nhân tồn tại hạn chế.
Và hiện nay thì Ủy ban thành phố đã yêu cầu các ủy ban các quận, huyện, thị xã.
Thực hiện kiến nghị của thanh tra thành phố để khắc phục tồn tại.
Đồng thời tổ chức kiểm điểm, xử lý trách nhiệm các tổ chức cá nhân.
Có liên quan trong tác đầu tư xây dựng và các dự án lát đá vỉa hè.
Liên quan đến nội dung này, lãnh đạo quận Thanh Xuân.
Nơi mà có một số tuyến phố đang tiến hành cải tạo gây ảnh hưởng đến việc đi lại của người dân.
Cũng như tình hình kinh doanh cho biết.
Để tiến hành chấn chỉnh tình trạng này, ngay trong cuộc họp.
Ubnd tp đã ra văn bản yêu cầu chấn chỉnh công tác đầu tư và quản lý.
Sau đầu tư hè đường các tuyến phố trên địa bàn thành phố.
Ubnd tp Hà Nội đã yêu cầu Ubnd các quận, huyện, thị xã.
Tăng cường kiểm tra giám sát việc quản lý sử dụng hè phố.
Theo đúng công năng, mục tiêu đầu tư. Thưa quý vị và các bạn, pháp luật hiện hành đã có đầy đủ chế tài đối với tổ chức cá nhân có.
Hành vi sản xuất, chế biến, kinh doanh thực phẩm bẩn. Ví dụ như về xử phạt vi phạm hành chính có Nghị định 115 năm 2018 của Chính phủ quy định rõ một hành vi vi phạm hành chính về an toàn thực phẩm có thể bị xử phạt.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Thực phẩm bẩn. Và điều này đòi hỏi sự quyết liệt, mạnh tay hơn nữa trong đấu tranh với thực phẩm bẩn để có được môi trường sống an toàn hơn. Và trong tiểu mục vấn đề và chính sách ngày hôm nay, phóng viên chúng tôi đã có cuộc trao đổi với Đại tá Bùi Đức An, trưởng phòng 6, Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường, Bộ Công an.
Để làm rõ hơn về chế tài xử phạt đối với hành vi này.
Cũng như đưa ra lời khuyên đối với người tiêu dùng.
Xin cảm ơn đồng chí đã trả lời phỏng vấn.
Vâng, đồng chí có thể chia sẻ một chút về cái chế tài xử phạt hiện nay như thế nào ạ?
Trong cái quy định của luật hình sự về xử lý các hành vi vi phạm về an toàn thực phẩm.
Thì cái điều 317 quy định về xử lý các cái hành vi vi phạm quy định về an toàn thực phẩm.
Còn có những cái bất cập.
Hiện nay là có 3 cơ quan quản lý nhà nước về an toàn thực phẩm.
Đó là Bộ Y tế, Bộ Công thương, Bộ Nông nghiệp Phát triển và Nông thôn.
Tuy nhiên là cái danh mục các cái chất cấm đưa vào thực phẩm.
Thì mới chỉ có Bộ Y tế quy định là danh mục các chất cấm đưa vào trong thực phẩm chức năng.
Còn các thực phẩm khác thì chưa có cái danh mục quy định các chất cấm đưa vào trong thực phẩm.
Gây khó khăn cho cơ quan công an trong quá trình phát hiện, điều tra, xử lý.
Trong thời gian tới thì lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Sẽ tham mưu kiến nghị với các cấp để làm sao sửa đổi các cái chính sách pháp luật.
Để phù hợp hơn, xử lý kiên quyết, răn đe các đối tượng.
Để hạn chế mức thấp nhất các hành vi vi phạm.
Cao điểm ra quân trấn áp tội phạm, đơn vị sẽ chú trọng xử lý ra sao?
Đặc biệt là việc xử lý tận gốc, tức là từ khâu sản xuất, kho tàng, bến bãi.
Và lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường sẽ tập trung nội dung này như thế nào?
Trong thời gian tới thì lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Sẽ phối hợp với cả các cái đơn vị có liên quan, các bộ ngành có liên quan và sẽ tham mưu cho lãnh đạo cấp trên.
Đồng thời sẽ phát huy được cái tính tích cực chủ động, huy động toàn hệ thống chính trị.
Và các cái lực lượng khác để phối hợp cùng lực lượng cảnh sát môi trường.
Đấu tranh xử lý phòng ngừa có hiệu quả các vi phạm về an toàn thực phẩm.
Nhằm đảm bảo tình hình an ninh trật tự cũng như là sức khỏe đời sống cho nhân dân.
Nhất là trong dịp Tết Nguyên Đán Quý Mão sắp tới.
Cao điểm ra quân trấn áp tội phạm, đơn vị sẽ chú trọng xử lý ra sao?
Đặc biệt là việc xử lý tận gốc, tức là từ khâu sản xuất, kho tàng, bến bãi.
Và lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường sẽ tập trung nội dung này như thế nào?
Trong thời gian tới thì lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Sẽ phối hợp với cả các cái đơn vị có liên quan, các bộ ngành có liên quan.
Và sẽ tham mưu cho lãnh đạo cấp trên.
Đồng thời sẽ phát huy được cái tính tích cực chủ động.
Huy động toàn hệ thống chính trị và các cái lực lượng khác.
Để phối hợp cùng lực lượng cảnh sát môi trường đấu tranh xử lý phòng ngừa có hiệu quả.
Các vi phạm về an toàn thực phẩm nhằm đảm bảo tình hình an ninh trật tự.
Cũng như là sức khỏe đời sống cho nhân dân, nhất là trong dịp Tết Nguyên đán Quý Mão sắp tới.
Thực ra việc xử lý về an toàn thực phẩm thì không phải chỉ vai trò của lực lượng công an.
Mà đòi hỏi có sự phối hợp với nhiều ban ngành.
Đồng chí có những giải pháp như thế nào với việc xử lý vấn đề này?
Cảnh sát môi trường trong công tác chức năng nhiệm vụ của mình sẽ phối hợp và tích cực.
Với các cơ quan như cơ quan Bộ Y tế, Bộ Công thương, Bộ Nông nghiệp Phát triển nông thôn.
Đồng thời sẽ phối hợp chặt chẽ với cả cơ quan điều tra cũng như các cơ quan tư pháp.
Viện kiểm sát sẽ tiến hành phòng ngừa nghiệp vụ, phòng ngừa xã hội.
Và phát hiện đấu tranh xử lý.
Đặc biệt chú ý đến việc là phát hiện, xử lý và khởi tố hình sự những vụ việc lớn.
Mang tính chất cảnh tỉnh và phòng ngừa răn đe.
Các đối tượng nhằm hạn chế mức thấp nhất các hành vi vi phạm về an toàn thực phẩm. Vâng.
Và một câu hỏi cuối cùng, đồng chí có thể chia sẻ khuyến cáo đối với người dân như thế nào?
Trong việc lựa chọn thực phẩm thời điểm Tết Nguyên đán đang tới gần?
Qua công tác nghiệp vụ đấu tranh xử lý trong thời gian vừa qua.
Lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường trên toàn quốc đã phát hiện.
Rất nhiều vụ việc vi phạm về an toàn thực phẩm ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân.
Thì chúng tôi tiện là cái ý thức của người tiêu dùng trong việc sử dụng thực phẩm.
Cũng còn nhiều hạn chế trong khâu sản xuất, vận chuyển, kinh doanh, lưu thông và chế biến.
Tôi khuyến cáo người tiêu dùng nhất là hãy chọn lựa những cái sản phẩm.
Có đảm bảo về an toàn, có nguồn gốc rõ ràng để sử dụng.
Thứ hai nữa là các cơ quan quản lý nhà nước tích cực tuyên truyền.
Đẩy mạnh các cái biện pháp để làm sao cho người dân hiểu được.
Những cái thực phẩm an toàn để sử dụng.
Vâng, một lần nữa cảm ơn đồng chí đã trả lời phỏng vấn.
Chương trình An ninh ngày mới xin được tiếp tục với một số chính sách đáng chú ý khác.
Với nhu cầu tín dụng ở mức cao trong khi hạn mức tín dụng vẫn bị kiểm soát.
Lãi suất cho vay tiếp tục gây áp lực.
Để hỗ trợ doanh nghiệp tiếp cận nguồn vốn ngân hàng.
Ngân hàng Nhà nước đã điều chỉnh chỉ tiêu tăng trưởng tín dụng của toàn hệ thống lên 1,5.
Đồng thời nới room tín dụng và có các giải pháp hỗ trợ thanh khoản cho các ngân hàng.
Nhiều ngân hàng đã thông báo cam kết giảm lãi suất cho vay trong các tháng cuối năm 2022.
Đến nay đã có 17 ngân hàng cam kết giảm tiền lãi với số tiền khoảng 3.500 tỷ đồng.
Tương đương với mức lãi suất giảm từ 0,5 đến 3% một năm.
đáp ứng nhu cầu đi lại dịp tết nguyên đán hai nghìn hai mươi
2023, Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu các hãng hàng không Việt Nam bố trí nguồn lực tăng cường khai thác các chuyến bay.
Vào các khung giờ tối muộn và đêm từ 20 giờ đến 4 giờ sáng.
Từ cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đến các cảng hàng không địa phương.
Cục Hàng không Việt Nam cũng đã yêu cầu Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam.
Chỉ đạo các cảng hàng không địa phương bố trí nguồn lực, trang thiết bị.
Đảm bảo phục vụ nhu cầu khai thác ban đêm theo đề nghị của các hãng hàng không.
Cảng hàng không quốc tế Nội Bài có thêm 90 chuyến bay đêm.
Tân Sơn Nhất tăng lên 204 chuyến bay một ngày, Đà Nẵng 34 chuyến, Vinh 35 chuyến.
Từ ngày 16 tháng 12, Bộ Tài chính, Bộ Công Thương triển khai đoàn công tác làm việc trực tiếp.
Ra soát số dư quỹ bình ổn giá xăng dầu tại một số doanh nghiệp.
Là công ty cổ phần xuất nhập khẩu nhiên liệu Đông Đô.
Bộ Tài chính đề nghị quỹ bình ổn của doanh nghiệp xăng dầu cung cấp hóa đơn chứng từ.
Liên quan đến hoạt động trích lập, sử dụng quỹ bình ổn giá từ thời điểm doanh nghiệp thực hiện trích lập.
Chi sử dụng quỹ bình ổn giá đến ngày doanh nghiệp không còn chức năng đầu mối kinh doanh xăng dầu.
Doanh nghiệp cũng được yêu cầu cung cấp bảng kê chi tiết thời điểm, số lượng, chủng loại xăng dầu.
Doanh nghiệp thực hiện mua vào bán ra tính từ thời điểm thực hiện trích lập, chi sử dụng quỹ bình ổn giá.
Đến ngày doanh nghiệp không còn chức năng đầu mối kinh doanh xăng dầu. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới được phát sóng vào lúc 6 giờ sáng và ngay bây giờ mời quý vị đến với mục điểm báo.
Thưa quý vị, một trong những dấu ấn công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân năm 2000.
Là chủ động tham mưu Bộ Chính trị ban hành và tổ chức quán triệt, triển khai thực hiện nghị quyết số 12.
Ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ trong tình hình mới.
Trả lời phỏng vấn của báo Công an Nhân dân, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an cho biết.
Việc triển khai nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị có rất nhiều thuận lợi.
Nhưng cũng đặt ra không ít khó khăn thách thức.
Thời gian tới, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an tập trung chỉ đạo thực hiện nhiều nội dung.
Trong đó đẩy mạnh công tác nắm tình hình, kịp thời tham mưu với Đảng, Chính phủ, Quốc hội.
Những vấn đề liên quan thực hiện chủ trương của Bộ Chính trị về xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Sắp xếp tổ chức bộ máy của công an các đơn vị địa phương tinh, gọn, mạnh, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ.
Tăng cường công tác đào tạo, bồi dưỡng, tập huấn, nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ cho cán bộ chiến sĩ.
Phù hợp với yêu cầu thực tiễn công tác chiến đấu, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Đảm bảo đạt được mục tiêu đã đề ra. Trước mắt, ưu tiên cho công an cơ sở, lực lượng công an xã, phường, thị trấn. Thưa quý vị, công tác hỗ trợ chăm lo đoàn viên, người lao động vào dịp Tết, nhất là đối với những trường hợp bị mất việc, giảm giờ làm, là những vấn đề được nhiều đại biểu quan tâm thảo luận tại Hội nghị Ban chấp hành lần thứ 12 khóa 12 do Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam tổ chức. Và thông tin này trên báo Lao động số ra sáng ngày hôm nay.
Theo báo cáo của các cấp công đoàn, có 441 doanh nghiệp với tổng số gần 625.000 lao động tại 25 tỉnh thành phố bị ảnh hưởng.
Trong đó có 562.400 lao động bị giảm giờ làm, gần 31.400 lao động bị chấm dứt hợp đồng lao động.
Và hơn 31.000 lao động nghỉ không lương, tạm hoãn hợp đồng lao động, nghỉ hưởng lương ngừng việc.
Và trước tình hình đó, công đoàn các tỉnh ngành đã chỉ đạo công đoàn cấp trên trực tiếp cơ sở.
Công đoàn cơ sở nắm chắc tình hình sản xuất kinh doanh, đơn hàng và tình hình sử dụng lao động của doanh nghiệp, tham gia đối thoại, thương lượng với người sử dụng lao động duy trì việc làm, hạn chế tối đa việc chấm dứt.

Và phòng tránh ô nhiễm môi trường nói riêng.
Tính đồng bộ của các cấp ngành, cơ quan quản lý kết hợp với ý thức người dân rất cần được duy trì.
Tuy nhiên thì hiện nay vẫn tồn tại tư duy thờ ơ, chậm trễ, đặc biệt là diễn ra ở cấp cơ sở.
Dẫn đến kế hoạch chung của cả thành phố bị kéo chậm.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã thẳng thắn chỉ ra sự thiếu trách nhiệm của không ít lãnh đạo địa phương.
Khi không ít nơi chính quyền cấp cơ sở tỏ ra khá chậm chạp nếu so sánh với tốc độ.
Phát sinh của các vấn đề ô nhiễm đô thị như ô nhiễm không khí, tiếng ồn hay bụi.
Sang năm 2023, thành phố sẽ triển khai đồng loạt giải pháp nâng cao kỷ cương kỷ luật hành chính.
Các cơ quan phải thường xuyên đôn đốc nhắc việc phải làm bằng các phương pháp nâng cấp các phần mềm quản lý mới.
Đồng thời, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội sẽ phân cấp rõ hơn giữa phạm vi trách nhiệm của các địa phương.
Sở ngành để tập trung xử lý quyết liệt, làm rõ vai trò của từng đơn vị trong quá trình thực hiện.
Tránh việc đùn đẩy trách nhiệm, tổ chức tốt hơn về phân cấp, phân quyền, phân chia công việc để đạt hiệu quả cao hơn về công tác hành chính.
Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân thành phố Hải Phòng vừa mở phiên tòa xét xử ba bị cáo là Bùi Văn Lưu, Trần Văn Hoàng.
Và Đậu Ngọc Sơn cùng chú tại huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An về tội danh giết người.
Theo cáo trạng vào ngày 27 tháng 3 năm 2022, tại khu vực trước cổng nhà máy giày Liên Dinh.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Đỉnh Vàng, quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng. Giữa Hoàng và Sơn.
Với nhóm công nhân của công ty xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Các đối tượng đã đuổi đánh anh Thò Mí Xính và anh Thò Mí Phùa.
Lưu đã dùng dao đâm vào bụng của anh Xính và chém vào tay của Phùa.
Khiến cho anh Xính bị thương ở vùng bụng, tổn hại 32% sức khỏe.
Anh Phùa bị thương tích ở tay giảm 4% sức khỏe.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Bùi Văn Lưu 13 năm tù giam.
Trần Văn Hoàng và Đậu Ngọc Sơn cùng 12 năm tù giam về tội danh giết người.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai cho biết đơn vị vừa triệt phá đường dây làm giả giấy tờ.
Căn cước công dân gắn chip, tạm giữ 7 đối tượng, trong đó Hoàng Quốc Hưng và Hoàng Ngọc Lam.
Cùng chú tại tỉnh Quảng Bình là đầu mối tiêu thụ giấy tờ giả.
Ngày 14 tháng 12, công an thành phố Biên Hòa bắt giữ Hưng và Lam, thu giữ 3 giấy phép lái xe.
Cùng nhiều giấy tờ giả.
Từ lời khai của hai đối tượng, lực lượng chức năng đồng loạt khám xét bốn địa điểm.
Tại tp hcm và thành phố Biên Hòa, tạm giữ 5 đối tượng liên quan, thu giữ nhiều máy móc.
Thiết bị, con dấu của cơ quan tổ chức phục vụ cho việc làm giả giấy tờ.
Bước đầu các đối tượng khai nhận sử dụng tài khoản đăng trên các trang mạng xã hội.
Để quảng cáo, giao bán các loại giấy tờ giả với mức giá từ 1 đến 2 triệu đồng một giấy.
Sau khi có người đặt sẽ lấy thông tin và gửi cho các nhóm đối tượng.
Tại tp hcm làm với giá 400.000 đồng một giấy về giao cho khách hàng lấy tiền lời.
Ngày hôm qua, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Yên cho biết đã tạm giữ hình sự.
Hai đối tượng là Nguyễn Ngọc Hiền, trú tại Hà Nội và Trần Văn Duy, trú tại Bắc Giang.
Để điều tra về hành vi lưu hành tiền giả.
Sau khi nhận được thông tin tố giác trong nhân dân về việc có một số đối tượng.
Sử dụng loại tiền mệnh giá 500.000 đồng nghi là tiền giả để mua hàng hóa.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Tuy Hòa đã trích xuất camera an ninh.
Và xác định được đối tượng tình nghi.
Đến tối 11 tháng 12, phát hiện đối tượng Hiền tiếp tục mua hàng và thanh toán.
Bằng tờ tiền có mệnh giá 500.000 đồng, nghi là tiền giả.
Các trinh sát hình sự đã ập đến bắt giữ.
Đối tượng khai nhận các tờ tiền có mệnh giá 500.000 đồng đã sử dụng thanh toán là tiền giả.
Do đối tượng cung cấp.
Do đồng bọn cung cấp, công an tp Tuy Hòa đã bắt được đối tượng Trần Văn Duy.
Khám xét nơi lưu trú của hai đối tượng.
Cơ quan công an thu giữ một số dụng cụ thiết bị nghi để làm tiền giả.
Đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên cho biết vừa phát hiện.
Nhiều trường hợp vận chuyển bình khí N2O hay còn gọi là bình khí cười trái phép.
Vào khoảng 2 giờ ngày 14 tháng 12 tại phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Công an thành phố Thái Nguyên kiểm tra xe ô tô bán tải do Đỗ Văn Hùng.
Trú tại Vĩnh Phúc điều khiển, đang vận chuyển 60 bình chứa khí cười.
Hùng khai nhận số bình khí trên được Thái Duy Đức thuê trở đến thành phố Thái Nguyên để bán.
Tại thời điểm kiểm tra, Hùng không cung cấp được hóa đơn chứng từ liên quan đến.
Nguồn gốc hàng hóa đang vận chuyển.
Trước đó, cơ quan công an cũng phát hiện xe ô tô do anh Phạm Cao Huấn.
Chú tại tỉnh Bắc Ninh điều khiển. Trên xe có 71 bình kim loại.
Trong đó có 4 bình chứa chất khí cười.
Tại thời điểm làm việc, anh Huấn chưa cung cấp được giấy tờ liên quan đến việc kinh doanh khí cười. Phần cuối là thông tin về truy nã.
Và những thông tin này cũng sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Giang đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lầu A Sánh, sinh năm 1900.
Hộ khẩu thường trú tại xã Sa Dung, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng này có sẹo tròn 0,5 cm, cách 2 cm trên trước đầu lông mày trái.
Còn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, Công an huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lý Văn Hùng, sinh năm 1989.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Bắc Ngàn, xã Phú Linh, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Đối tượng này cao 1m65 và có nốt ruồi cách 1 cm trên trước mép phải.
Và đối tượng Tô Thị Thúy, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại xã Yên Định, huyện Bắc Mê, tỉnh Hà Giang.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Bắc Mê, tỉnh Hà Giang về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.